Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Olga Epifanova sang Việt Nam dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Olga Epifanova thay mặt lãnh đạo và nhân dân Liên bang Nga.
Gửi tới lãnh đạo và nhân dân Việt Nam lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi đột ngột của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Người bạn thân thiết của nước Nga, người đã có những đóng góp quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước Việt Nam Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt lãnh đạo và nhân dân Việt Nam trân trọng gửi lời cảm ơn.
Tới các nhà lãnh đạo và nhân dân Liên bang Nga về lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cho rằng các nhà lãnh đạo và nhân dân Liên bang Nga đã cử đoàn đại biểu cấp cao do Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Olga Epifanova làm trưởng đoàn sang dự lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Điều đó thể hiện sự chia sẻ, tình cảm bạn bè thân thiết với đất nước Việt Nam.
Cũng tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Olga Epifanova.
Đã trao đổi về một số vấn đề góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước, trong đó có hợp tác nghị viện.
Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga cho biết, Duma Quốc gia Nga có sáng kiến thành lập Ủy ban Liên nghị viện cấp cao Việt Nga.
Và Nga rất ủng hộ các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc rộng rãi hơn nữa giữa các ủy ban nghị sĩ quốc hội hai nước.
Để trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực lập.